Nhân dịp xuân mới Đinh Dậu 2017, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cũng vừa đến thăm chúc Tết đội ngũ cán bộ làm công tác tuyên giáo ở cơ sở, cán bộ y tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thăm bệnh viện Chợ Rẫy, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá là bệnh viện tuyến trên.
Bệnh viện Chợ Rẫy không chỉ khám điều trị mà còn chuyển giao, chỉ đạo tuyến, bồi dưỡng cán bộ y tế, gánh vác không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà cả khu vực phía Nam.
Đồng chí Võ Văn Thưởng mong muốn với vị trí rất quan trọng trong ngành, bệnh viện đẩy mạnh các hoạt động nghiên cứu, hợp tác.
Làm sao để nhân dân được hưởng những dịch vụ y tế tốt nhất, tương đương với các nước trong khu vực.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cho rằng lưu bệnh trong đợt Tết dự kiến khoảng 1.600 đến 1.700 bệnh nhân.
Như vậy một tỷ lệ bác sĩ nhất định không được vui Tết với gia đình, bạn bè.
Mong rằng các cán bộ nhân viên bệnh viện sẽ nỗ lực công tác, chăm sóc sức khỏe cho người dân, tạo điều kiện thuận lợi, tạo không khí vui tươi để bệnh nhân đón Tết trong bệnh viện nhưng cảm thấy như được ở nhà.
Trong đó thái độ chu đáo của bác sĩ, nhân viên bệnh viện là liều thuốc rất tốt cho bệnh nhân.